Trong suốt hơn 10 năm qua, gần 1.000 hộ dân sinh sống tại thôn Linh Quy, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vẫn đang phải sống trong tình trạng vô cùng thiếu thốn nước sạch.
Tất cả nguồn nước đều phụ thuộc vào giếng khoan. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nước giếng khoan sau khi đổ nước chè xanh bỗng dưng biến thành màu đen kịt, nổi váng.
Đây là hình ảnh ghi lại được tại nhà một người dân ở thôn Lĩnh Quy, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Theo ghi nhận của phóng viên, từ nhiều năm nay, nhu cầu được sử dụng nước sạch vẫn là một nhu cầu rất xa xỉ đối với người dân nơi đây.
Nguồn nước giếng khoan đã bị ô nhiễm nặng nề, người dân phải lọc đến 4 lần mới dám sử dụng.
Tình trạng nước ở đây thì trong quá trình để lắng một thời gian.
Có nghĩa là hút nó ra đến lúc nó.
Có cái tạp chất gì nó cứ bám trắng trắng hết cả vòng quanh chậu ấy.
Chúng tôi ở đây toàn ăn nước mua chứ không dám ăn đến cái nước mà của nhà.
Nước của nhà thì bơm lên chỉ để rửa, nguyên nhân là do cống rãnh.
Quá bẩn là một, hai nữa là người ta mổ trâu mổ bò nhiều.
Phân do nó ô nhiễm nhiều lắm.
Theo người dân địa phương, nguyên nhân ô nhiễm chủ yếu.

Được biết trong thôn hiện nay có khoảng hơn 10 hộ gia đình có lò giết mổ gia súc gia cầm hoạt động lâu năm.
Mỗi ngày có đến hàng trăm con gia súc, gia cầm bị giết mổ.
Tất cả những chất thải đều được đổ xuống mương, cống rãnh chạy quanh làng.
Gây nên mùi hôi thối vô cùng nồng nặc tại các ao hồ, cống rãnh.
Tất cả khu nước thải đều chảy ra một cái ao, ao đó gọi là ao tù, cái ao cổng quan.
Do đó mà bây giờ nước nó xanh mà nó ô nhiễm bẩn, thậm chí nó ô nhiễm quá.
Dẫn đến cá người ta nuôi nó cũng dẫn đến là cái việc nó gây thiệt hại về phát triển kinh tế.
Được biết, người dân thôn Linh Quy đã nhiều lần kiến nghị với cơ quan chức năng để đưa ra hướng giải quyết vấn đề.
Tuy nhiên vẫn chưa có giải pháp nào được đưa ra.
Và các dự án nước sạch tại đây cũng đã có từ rất lâu nhưng vẫn.
Chưa được triển khai, các cơ quan chức năng cần sớm có những biện pháp cụ thể để cải tạo môi trường và bảo đảm sức khỏe cho người dân nơi đây.